Quyết định số 13 về cơ chế khuyến khích phát triển điện mặt trời của Thủ tướng Chính phủ đã tháo gỡ nút thắt về giá mua điện từ các dự án điện mặt trời nói chung và điện mặt trời mái nhà nói riêng trong nhiều tháng qua, mở ra cơ hội rất lớn cho thị trường điện sạch tại Việt Nam phát triển.
Tuy nhiên, vấn đề là quyết định này chỉ có hiệu lực đến ngày 31 tháng 12 năm 2020. Đây là một thách thức lớn đối với các nhà đầu tư và ngành điện khi thời gian không còn nhiều để thực hiện.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi, bảo đảm tính minh bạch và công bằng cho các nhà đầu tư, Công ty Điện lực Bình Định đã công bố công khai quy trình thủ tục đăng ký đầu tư, thỏa thuận đấu nối, hiện trạng quá tải tại các trạm biến áp đường dây theo khu vực, bố trí nhân viên làm việc 24/24 để hỗ trợ các chủ đầu tư nghiệm thu đóng điện, ký hợp đồng mua bán điện lực mặt trời mái nhà trước khi giá ưu đãi FIT 2 hết hiệu lực vào ngày 31 tháng 12 năm 2000.